Trước thực trạng số ca mắc F tăng cao, các quận Tây Hồ, Hai Bà Trưng, Đống Đa, Hoàn Kiếm đã điều chỉnh biện pháp hành chính để phòng chống dịch.
Tạm dừng các hoạt động dịch vụ không thiết yếu, hạn chế hoạt động sự kiện tập trung đông người trên địa bàn các phường thuộc cấp độ 3.
Trước tình hình Covid-19 đang diễn biến vô cùng phức tạp, việc bao phủ tiêm chủng là điều cần thiết trong thời điểm hiện tại.
Tuy nhiên, ai nên tiêm vaccine, ai không nên tiêm vaccine vẫn là vấn đề được nhiều người quan tâm.
Về vấn đề đó, mới đây Bộ Y tế cũng đã điều chỉnh nhóm người cần trì hoãn.
Tiêm vaccine covid mười chín từ 3 xuống 2, gồm người đang mắc bệnh cấp tính và phụ nữ mang thai dưới 13 tuần.
Thay đổi này được đề cập trong hướng dẫn tạm thời khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng COVID-19.
Dành cho người từ 18 tuổi trở lên, Bộ Y tế ban hành vừa mới đây.
Như vậy, so với hướng dẫn hồi tháng 9, Bộ Y tế loại trừ người có tiền sử rõ ràng đã mắc COVID-19.
Trong vòng 6 tháng khỏi nhóm cần trì hoãn tiêm chủng.
Trong hướng dẫn cần tiêm liều bổ sung và nhắc lại.
Ban hành vào hôm 17 tháng 12, Bộ Y tế cho phép người đã mắc COVID-19 tiêm ngay sau khi hồi phục.
Và hoàn thành việc cách ly y tế.
Bộ Y tế hiện vẫn phân loại người tiêm thành bốn nhóm.
Nhóm 1, người đủ điều kiện tiêm chủng là người độ tuổi tiêm chủng theo khuyến cáo trong hướng dẫn sử dụng của nhà sản xuất.
Và không quá mẫn cảm với hoạt chất hoặc với bất kỳ tá dược nào trong thành phần của vaccine.
Nhóm thứ hai, người cần thận trọng tiêm chủng, gồm các nhóm người phải được khám sàng lọc kỹ lưỡng và thận trọng.
Người có tiền sử dị ứng với.
Kháng nguyên khác, người có bệnh nền, bệnh mãn tính, người mất tri giác, mất năng lực hành vi.
Người có tiền sử giảm tiểu cầu và hoặc rối loạn đông máu, phụ nữ mang thai trên 13 tuần.
Người phát hiện thấy bất thường dấu hiệu sống.
Nhóm ba, người trì hoãn tiêm chủng gồm đang mắc bệnh cấp tính, phụ nữ mang thai dưới 13 tuần.
Nhóm 4, chống chỉ định gồm tiền sử rõ ràng phản vệ với vaccine phòng covid mười chín cùng loại lần trước.
Có bất cứ chống chỉ định nào theo công bố của nhà sản xuất.
Sau khám sàng lọc, trường hợp đủ điều kiện sẽ tiêm chủng được chỉ định tiêm ngay.
Chỉ trì hoãn tiêm với trường hợp có ít nhất một yếu tố phải trì hoãn.
Trường hợp có tiền sử phản vệ độ 3 với bất kỳ nguyên nhân gì.
Sẽ tiêm ở cơ sở y tế có đủ khả năng cấp cứu phản vệ.
Phụ nữ mang thai trên 13 tuần tiêm và theo dõi tại cơ sở y tế có khả năng cấp cứu sản khoa.
Không tiêm cho những người có chống chỉ định tiêm chủng.
Chuyển sang tin tức liên quan tới tình hình dịch Covid-19 tại Hải Phòng.
Mới đây, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố kêu gọi các gia đình có F tự mua bộ xét nghiệm.
Và máy đo nồng độ oxy trong máu để theo dõi sức khỏe, báo cáo cho các cơ sở y tế.
Thành phố sẽ hạn chế việc xét nghiệm diện rộng.
Tại hội nghị trực tuyến của Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng với các địa phương.
Sở ngành liên quan về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Đại diện ngành y tế và các quận huyện nhận định dịch Covid-19 tại Hải Phòng.
Đang có diễn biến hết sức phức tạp, số ca mắc cộng đồng tiếp tục có xu hướng gia tăng.
Dịch bệnh từ cộng đồng xâm nhập vào các doanh nghiệp trong các khu cụm công nghiệp.
Và một số trung tâm thương mại, siêu thị, chợ đầu mối gây khó khăn cho việc kiểm soát khống chế.
Các đơn vị báo cáo về những giải pháp để kiểm soát dịch thích ứng an toàn với tình hình mới.
Trong đó đặc biệt chú trọng nâng cao ý thức nhân dân, hạn chế tụ tập đông người.
Tiếp tục triển khai trạm y tế lưu động.
Sau khi nghe ý kiến của các sở ngành địa phương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
Nguyễn Văn Tùng kết luận, đến thời điểm này, dịch Covid-19 bùng phát trên khắp thành phố.
Số ca dương tính trung bình trên 200 ca một ngày.
Tuy nhiên, diễn tiến số ca nặng vẫn chưa cao nhưng có dấu hiệu tăng trong những ngày qua.
Ông Nguyễn Văn Tùng kêu gọi toàn thể nhân dân có ý thức, trách nhiệm trong phòng chống dịch COVID-19.
Các gia đình có F tự mua bộ xét nghiệm và máy đo nồng độ oxy trong máu để theo dõi sức khỏe.
Báo cáo cho các cơ sở y tế, thời gian tới thành phố sẽ hạn chế việc xét nghiệm diện rộng trong cộng đồng.
Tại thời điểm này, người dân rất chủ quan, thành phố đã ban hành các cấp độ dịch theo từng khu vực.
Đề nghị các địa phương chủ động áp dụng mức độ giãn cách theo quy định.
Hiện tại 70% F được điều trị tại nhà, 30% F được điều trị tại cơ sở y tế.
Thành phố Hải Phòng chỉ đạo nâng số F được điều trị tại nhà lên 85 đến 90% để dự phòng giường bệnh.
Cho các ca nặng điều trị tại các cơ sở y tế.
Ông Nguyễn Văn Tùng.
Đánh giá 226 trạm y tế lưu động trên địa bàn thành phố đang hoạt động hiệu quả.
Các đơn vị liên quan cần linh hoạt điều chỉnh hoạt động của các trạm này để có hiệu quả cao nhất.
Thành phố Hải Phòng đang xây dựng phương án thành lập thêm 500 trạm y tế lưu động tại các địa phương.
Sẵn sàng thực hiện khi thành phố có nhu cầu, đề nghị các quận huyện chỉ đạo các phường, xã.
Thành lập các tổ chăm sóc cộng đồng, hỗ trợ các gia đình có F0, F1 mua sắm thức ăn và đồ dùng thiết yếu.
Quý vị và các bạn thân mến, diễn viên Minh Cúc, nữ diễn viên thủ vai cô giúp việc Sâm trong phim Hương vị tình thân.
Đã chia sẻ cả nhà cô lần lượt nhận kết quả dương tính.
Trên trang cá nhân, dòng trạng thái chia sẻ về tình trạng sức khỏe của diễn viên Minh Cúc và gia đình khiến cho nhiều người lo lắng.
Bạn bè diễn viên và người hâm mộ đều gửi lời chúc và động viên hai mẹ con vững vàng vượt qua bệnh tật.
Nữ diễn viên cho biết, nhà chị có 8 người, hiện tại đã có 5 người dương tính với Covid-19.
Người đầu tiên mắc bệnh là mẹ chị, sau đó là đến bố, cả hai đều đã lớn tuổi nên mọi người đều lo lắng.
Vài hôm sau đến lượt con lớn nhà anh trai nữ diễn viên đi cách ly.
Nữ diễn viên chia sẻ, những ngày cả nhà cố gắng thương nhau nhưng không thể ở cùng.
Nhà mình nằm đúng ở quận điểm nóng, nên sau khi nhiều nhà hàng xóm bị bế đi thì cũng không lạ khi một ngày các thành viên trong gia đình mình nhận kết quả hai vạch.
Ban đầu là chị ngoại, anh ngoại, cả hai đều đã lớn tuổi nên mọi người đều lo lắng.
Chị ngoại mới ra viện, lại lủi thủi một mình xách túi đi cách ly tập trung.
Thương, xót nhưng chẳng làm gì được, vài hôm sau đến anh ngoại và nhóc lớn nhà anh trai đi cách ly.
Hiện bố mẹ nữ diễn viên và một cháu nhỏ đã được đưa đi cách ly, điều trị tập trung.
Minh Cúc và bé Tú Minh do hoàn cảnh đặc thù nên xin phép ở nhà tự cách ly và điều trị.
Hiện tại sức khỏe của Minh Cúc và mọi người trong gia đình đã ổn định.
Chuyển sang phần tin tức liên quan tới dịch Covid-19 trên thế giới.
Dịch Covid-19 đang bùng phát trở lại và lây lan nhanh chóng tại Australia khi mới đây nước này lại ghi nhận kỷ lục.
Số ca mắc mới phát hiện trong ngày, trong đó nhiều trường hợp nhiễm biến thể Omicron.
Mới đây, ba trong số 8 bang và vùng lãnh thổ của Australia ghi nhận kỷ lục số ca mắc COVID-19.
Được phát hiện trong một ngày kể từ khi xuất hiện dịch bệnh.
Cụ thể, bang New South Wales ghi nhận 3.057 ca mắc mới và con số này tại bang Nam Australia là 154 ca.
Và tại bang Queensland là 86 ca.
Trong đó, mặc dù không công bố con số chính thức, song cơ quan chức năng xác nhận nhiều trường hợp mới nhiễm biến thể Omicron.
Dịch Covid-19 đang bùng phát trở lại tại Australia sau khi ca bệnh mang biến thể Omicron đầu tiên được phát hiện vào cuối tháng 11.
Và kể từ đó đến nay, chỉ trong vòng chưa đầy một tháng, số ca Covid-19 lây lan kỷ lục.
Đáng lưu ý, tình trạng này diễn ra trong bối cảnh tỷ lệ tiêm đủ hai mũi vaccine của Australia ở mức.
Trên 90% người từ 16 tuổi trở lên và nước này gỡ bỏ nhiều biện pháp kiểm soát dịch bệnh.
Trước thực tế này, chính quyền các bang New South Wales, Victoria và Nam Australia đề nghị chính phủ liên bang.
Rút ngắn khoảng cách tiêm mũi vaccine tăng cường với mũi vaccine thứ hai.
Trong khi đó, các vùng lãnh thổ thủ đô Canberra và bang Tasmania tái áp đặt quy định đeo khẩu trang.
Ở trong không gian kính, bao gồm các cửa hàng bán lẻ, nơi làm việc và trên các phương tiện công cộng.
Cho đến nay, số ca nhập viện vì Covid-19 tại Australia có dấu hiệu gia tăng, song chưa nhanh.
Tuy nhiên, với tốc độ lây lan như hiện nay, nếu ca mắc mới sẽ tăng gấp đôi sau 5 ngày.
Thì đến ngày 1 tháng 1, chỉ riêng tại bang New South Wales sẽ có khoảng 100.000 người mắc COVID-19.
Và đến cuối tháng 1, đầu tháng 2 năm sau thì Australia có thể ghi nhận 200.000 ca mắc Covid-19 mới mỗi ngày.
Tại Thái Lan, cũng vì lo ngại biến thể Omicron bùng phát, nước này đã đình chỉ quy định không cách ly đối với người nhập cảnh.
Chính phủ Thái Lan tuyên bố sẽ tạm dừng chương trình nhập cảnh không cần cách ly Test and Go vừa mới được áp dụng trong bối cảnh số ca nhiễm biến thể Omicron đang tăng nhanh trên toàn cầu.
Chương trình Test and Go cũng như hệ thống đăng ký cấp phép nhập cảnh Thái Lan Pass sẽ bị đình chỉ và sẽ được xem xét lại vào ngày.
Các cơ quan chức năng vẫn chưa đề cập đến việc liệu có tạm dừng chương trình nhập cảnh không cách ly tại hai địa phương Bangkok và Samui hay không.
Trước đó, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Y tế Công cộng Anutin Charnvirakul cho biết, việc tạm dừng chương trình Test and Go là cần thiết để ngăn chặn sự bùng phát số ca nhiễm mới.
Chương trình Test and Go và hệ thống thẻ thông hành mới chỉ được áp dụng từ ngày 1 tháng 11, nhưng góp phần làm gia tăng đáng kể số lượng du khách nhập cảnh vào nước này.
Chương trình nhập cảnh không cần cách ly bị tạm dừng trong bối cảnh tổng số ca nhiễm biến thể Omicron ở Thái Lan hiện nay đã lên đến khoảng gần 100 ca.
Đối với việc điều trị COVID-19, Mỹ đang nghiên cứu thuốc điều trị hoàn toàn từ xa vào đầu mùa xuân năm 2020 trong làn sóng đầu tiên của COVID-19.
Các nhà nghiên cứu muốn tìm hiểu.
Xem liệu các loại thuốc rẻ tiền như hydroxychloroquine và azithromycin có thể tăng tốc độ hồi phục của những bệnh nhân có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 và đang tự điều trị tại nhà hay không.
Sau gần 2 năm thử nghiệm cho thấy, hai loại thuốc này không giúp được bệnh nhân mắc Covid-19 nhẹ.
Tuy nhiên, nó đã chứng minh khả năng tồn tại của một mô hình nghiên cứu, trong đó những người tham gia không phải đến trong bệnh viện hoặc là phòng khám.
nó cũng gợi ý rằng các nghiên cứu từ xa có thể mở ra
Các nghiên cứu từ xa có thể mở rộng nghiên cứu lâm sàng cho các đối tượng rộng hơn và giảm đáng kể gánh nặng về thời gian, đi lại và chi phí cho người tham gia.
Tiến sĩ Arun Sridhar, một tác giả cao cấp cho biết.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu đã cảnh giác về khả năng gây ra một loại rối loạn nhịp tim được gọi là khoảng QT.
Kéo dài của thuốc, nếu để kéo dài, thuốc có thể gây ngừng tim.
Bắt đầu từ ngày 15 tháng 4 năm 2020, bệnh nhân COVID-19 trong năm hệ thống chăm sóc.
Sức khỏe của Mỹ bắt đầu đăng ký thử nghiệm qua điện thoại hoặc email với sự đồng ý được xác nhận qua cuộc họp trực tuyến.
Những người ghi danh đã được gửi một bộ dụng cụ có giá trị sử dụng trong 16 ngày để thực hiện các xét nghiệm ngoáy mũi và lấy các dấu hiệu quan trọng như nhiệt độ và nồng độ oxy trong máu.
Ngoài ra, một thiết bị theo dõi nhịp tim cầm tay để truyền điện tâm đồ kỹ thuật số cho nhóm nghiên cứu trong thời gian thực cũng có trong bộ dụng cụ thử nghiệm.
Tuy nhiên, quan trọng hơn, 85% người đăng ký tuân theo quy trình của thử nghiệm là gửi một ECG mỗi ngày trong 14 ngày đầu tiên, cho thấy rằng việc tự theo dõi từ xa để phát hiện chứng rối loạn nhịp tim là khả thi.
Các nhà nghiên cứu lưu ý hai hạn chế chính họ gặp phải trong thử nghiệm là sự thiếu hiểu biết về kỹ thuật số ở những người tham gia lớn tuổi và khả năng giao tiếp kém với những người không nói tiếng Anh.
Liên quan tới sự liên kết giữa biến thể của SARS-CoV-2 và HIV.
Mới đây, các nhà khoa học Nam Phi đang tìm hiểu giả thuyết rất hợp lý rằng sự xuất hiện của các biến thể nguy hiểm của virus SARS-CoV-2 trên toàn cầu có thể liên quan đến các đột biến lớn xảy ra ở những bệnh nhân mắc COVID-19 vốn đang bị suy giảm miễn dịch do các nhân tố khác, trong đó có người nhiễm virus HIV không được điều trị.
Các nhà nghiên cứu đã quan sát thấy virus SARS-CoV-2 có thể tồn tại trong nhiều tháng ở những bệnh nhân nhiễm HIV chưa dùng thuốc điều trị vì nhiều lý do.
Theo giáo sư Linda Gale.
Becker, người đứng đầu quỹ phòng chống HIV Desmond Tutu ở Cape Town của Nam Phi. Bình thường, hệ miễn dịch của con người sẽ đào thải một virus khá nhanh, song ở một số người bị ức chế miễn dịch, virus vẫn tồn tại và nhân lên. Và khi nhân lên, virus có thể tạo ra các đột biến.
Hai trường hợp đáng lưu ý đã được phát hiện tại các bệnh viện ở Nam Phi.
Đầu năm nay, một phụ nữ liên tục có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2 trong gần 8 tháng.
Và virus này đã trải qua hơn 30 lần biến đổi gen.
Giáo sư Tulio de Oliveira, trưởng nhóm nghiên cứu xác nhận sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Lưu ý rằng 10 đến 15 trường hợp tương tự đã được tìm thấy ở các nơi khác trên thế giới, trong đó có Anh.
Theo ông, đây là những trường hợp rất hiếm gặp.
Song, có thể lý giải những người bị ức chế miễn dịch có thể là nguồn khiến cho virus đột biến.
Bên cạnh đó, các nhà khoa học cũng lưu ý sự xuất hiện của biến thể alpha có liên quan đến một bệnh nhân đang được điều trị ung thư ở Anh.
Những ngày gần đây, biến thể Omicron đã khiến nhiều nước trên thế giới lao đao và rơi vào khủng hoảng.
Vì vậy, các nước đang tiến hành các biện pháp để ứng phó với biến thể này, ngăn chặn nguy cơ bùng phát dịch trên toàn thế giới.
Trong thời điểm này, quý vị hãy chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi những tin tức trên kênh Sức Khỏe Đời Sống.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.
hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau